Tăng cường xây dựng lực lượng công an nòng cốt trong khu dân cư không mô hình tổ dân phố ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Anh Đinh Quốc Hoạt là chủ xưởng sản xuất mái che tự động dành cho xe tải và container đóng trên địa bàn phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ sở của anh sử dụng hơn chục nhân công đều là lao động tại chỗ.
Cũng giống như nhiều người dân gốc Thủ Đức sinh sống và làm việc lâu năm ở đây.
Anh Hoạt và các nhân viên của mình đã chứng kiến những chuyển mình mạnh mẽ của mảnh đất này, nhất là vấn đề an ninh trật tự.
Trước đây thì nó có hơi phức tạp hơn một tí, lúc đó là đường xá rồi cây cối nó lụp sụp rồi.
Nó cũng có mấy cái chỗ trao đổi bất hợp pháp, giờ thì nó không còn nữa.
Thấy tình hình nó an toàn ổn định trong cái hẻm này thì nó cũng không có cái gì xảy ra.
Thì ở đây ngày nào cũng thấy cán bộ đi ngang qua ngang lại.
Thì ở đây mình thấy lúc nào cũng có người đi dân quân.

Cái trúng cái dịch 19 rồi qua 20 á, thì tình hình nó hơi khó khăn, khó khăn chung thôi.
Nhưng mà từ đó tới bây giờ chưa có xảy ra một cái chuyện gì lớn cả.
Tình hình an ninh thì thấy tốt.
Mới 4 năm thì về đây thì lúc đó đã có anh Minh rồi, còn trước đó những công an khác thì tôi không biết.
Chỉ biết qua anh Minh thì anh thường thường cũng ngày hai ngày cũng chạy qua đây.
Rồi chạy mấy cái hẻm vòng vòng để nắm cái tình hình chung.
Dân thì chỉ biết qua tổ trưởng thôi.
Còn nếu có công an mà đi thường xuyên.
Kiểm tra thì dân yên tâm hơn.
Trong nếp suy nghĩ quen thuộc của người dân thành phố Hồ Chí Minh bấy lâu.
Tổ trưởng tổ dân phố là người quen thuộc với mình nhất.
Khi có việc, họ sẽ tìm đến hỏi đầu tiên là tổ trưởng tổ dân phố.
Đối với lực lượng công an, tổ trưởng, tổ phó dân phố cũng là cánh tay nối dài.
Giúp việc nắm tình hình an ninh trật tự ở địa bàn trở nên kịp thời hơn.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, từ năm 1985 đến nay vẫn áp dụng mô hình dưới phường, xã, thị trấn có khu phố, ấp và tổ dân phố.
Tuy nhiên hiện nay, thành phố đang triển khai kế hoạch sắp xếp khu phố, ấp trên địa bàn theo quy định của Trung ương.
Theo quyết định số 3009 QD UBND ngày 24.

theo quy định số ba nghìn chín quy đề ubnd ngày hai mươi bốn tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba của ubnd thành phố
Toàn hệ thống chính trị ở cơ sở, đảm bảo mô hình tổ chức dưới phường, xã, thị trấn đúng quy định của Trung ương.
Chỉ còn một cấp là khu phố, ấp, không còn tổ chức trung gian tổ dân phố bên dưới khu phố.
Việc sắp xếp này dự kiến sẽ giúp bộ máy dưới cơ sở của thành phố giảm từ hơn 64.000 người xuống còn 26.000.
Người, giúp thành phố tiết kiệm gần 45 tỷ đồng mỗi năm, lộ trình thực hiện đến hết quý 1 năm 2025.
Là mô hình thành phố trong thành phố đầu tiên trên cả nước, thành phố Thủ Đức chính là đơn vị đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chủ trương này.
Ở trên địa bàn thì nó có giảm đi. Theo kế hoạch sắp xếp lại khu phố trên địa bàn thành phố Thủ Đức, Công an phường Linh Xuân đã tham mưu cho chính quyền địa phương sắp xếp lại tổ chức trên địa bàn phường từ 5 khu phố, 84 tổ dân phố xuống còn 27 khu phố.
Không còn tổ trưởng, tổ phó dân phố, khu phố sẽ có bí thư chi bộ, trưởng khu phố và các tổ chức đoàn thể.
Tuy nhiên, số lượng đầu mối này đã giảm 62 so với trước.
Chính vì thế, những cảnh sát khu vực phải dành nhiều thời gian để xuống khu dân cư.
Họ vận động người dân tham gia các mô hình tự quản, tổ nhân dân tuần tra để cùng nhau giữ gìn an ninh trật tự. Hiện nay là đã có cái dữ liệu dân cư.
Thống kê số liệu cũng đơn giản, cảnh sát khu vực có nhiều thời gian hơn để đeo bám cái địa bàn khu dân cư của mình, bỏ tổ dân phố đi thì đương nhiên lực lượng cảnh sát khu vực nó cũng có cái nhiều công việc là phải tiếp cận địa bàn theo cái hướng khác. Thì yêu cầu cảnh sát khu vực là phải thường xuyên tập trung đeo bám địa bàn hơn nữa để mà nắm hộ, nắm người, rồi làm công tác mà vận động quần chúng.
Cái anh cảnh sát khu vực đó nó trở thành là giống như là một cái người mà một cái niềm tin của người dân đối với chế độ.
Có việc gì trong mỗi gia đình, trong mỗi một con xóm thì người dân đều tìm anh cảnh sát khu vực.
Cái hình ảnh của người đó phải thật tâm, phải thật tình đi giải quyết của công việc của dân.
Người đó là phải hiểu dân, trọng dân, tin dân.
Mang thông điệp, cảnh sát khu vực chính là niềm tin của người dân với chế độ.
Ở thành phố Thủ Đức, việc tăng cường xây dựng lực lượng công an nòng cốt trong khu dân cư, không mô hình tổ dân phố.
Bắt đầu từ chính những người công an gần gũi nhất với dân.
Họ được tăng cường quân số, tạo điều kiện để học tập, nâng cao nhận thức chính trị, kiến thức pháp luật.
Nghiệp vụ, được trang cấp thiết bị để phục vụ chiến đấu.

Đây cũng là ưu tiên hàng đầu của Công an Thành phố Hồ Chí Minh trong quá trình thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong năm qua là công an thành phố đã triển khai 1.000 đồng chí về công an địa phương, tăng cái cơ cấu cho công an địa phương.
Hiện tại là công an cấp cơ sở là đạt.
73% và công an thành phố còn 27.
Và hướng tới chúng tôi là sẽ bố trí điều quân công an thành phố là 25% và công an địa phương là 75.
Và chúng tôi cũng đã bố trí lực lượng điều tra viên tại công an cấp xã.
Tăng cường cái công tác khoa học kỹ thuật cho công an địa phương và cải tiến lực lượng kỹ thuật hình sự.
Năm 2023, chúng tôi đã.
Đã là kiện toàn xây dựng bố trí hoàn thành 19 công an xã và tiến tới chúng tôi cũng đảm bảo 100% điều kiện cơ sở vật chất cho công an cấp xã.
Và đảm bảo tiêu chí xây dựng 19 công an phường đạt chuẩn về công an phường kiểu mẫu.
Với cái tinh thần chuẩn bị thành lập các cái khu phố và sẽ không còn những cái tổ dân phố.
Bước đầu chắc chắn nó sẽ có những cái khó khăn nhất định.
Trong đó có cả lực lượng công an.
Tuy nhiên là Công an thành phố Thủ Đức cũng đã xác định các cái yêu cầu.
Các cái nhiệm vụ để tạo điều kiện cho công an phường thực hiện tốt các cái nhiệm vụ được giao.
Đó là chúng tôi đã phủ kín 100% cái lực lượng cảnh sát khu vực, không để thiếu các cái ô khu vực.
Cái thứ hai là cũng tham mưu để sắp xếp bố trí lại các cái khu phố sao cho nó phù hợp.
Và nó cũng thuận lợi trong cái công tác quản lý nhân hộ khẩu.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh có quy mô 1,3 triệu dân, tương đương với thành phố trực thuộc Trung ương Đà Nẵng.
Có vị trí chiến lược, được định hướng trở thành cực tăng trưởng mới, là hạt nhân thúc đẩy kinh tế xã hội cho thành phố Hồ Chí Minh và vùng Đông Nam Bộ.
Là nơi đào tạo và thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chính vì vậy, thành phố Thủ Đức cũng được xác định là địa bàn trọng điểm về nhiều mặt.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ nảy sinh các vấn đề phức tạp về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Công an thành phố Thủ Đức tập trung rà soát lại về tổ chức bộ máy của công an thành phố, rà soát, đánh giá lại cán bộ để sắp xếp phân công lại phù hợp.
Và rà soát lại cơ sở vật chất để tranh thủ sự quan tâm của cấp trên và chính quyền địa phương, hỗ trợ cho đơn vị trong việc xây dựng những trụ sở.
Đáp ứng khung tiêu chuẩn của đơn vị lực lượng vũ trang theo quy định của Bộ Công an, trang bị thêm những trang thiết bị hiện đại và ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin để phục vụ cho công tác.
Vì công an thành phố Thủ Đức là cái mô hình công an thành phố trong thành phố đầu tiên của cả nước, chưa có tiền lệ.
Do đó thì chúng tôi phải nghiên cứu và đề xuất các cấp lãnh đạo để có một cái mô hình tổ chức bộ máy sao cho nó phù hợp với cái đặc thù của Công an thành phố Thủ Đức để tạo điều kiện cho đơn vị là thực hiện tốt cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Cái thứ hai là phải rà soát đánh giá lại đội ngũ cán bộ của Công an thành phố Thủ Đức để qua đó có những cái hướng bố trí sắp xếp, phân công lại phù hợp với cái vị trí việc làm.
Với những cái tiêu chí của cái yêu cầu cái nhiệm vụ trong tình hình mới.
Drone, thiết bị máy bay không người lái này đang được sử dụng để hỗ trợ công tác tuần tra, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một trong 36 thiết bị máy bay không người lái Công an thành phố Thủ Đức được trang cấp trên lộ trình phát triển Thủ Đức thành đô thị thông minh và chuyển đổi số.
Sau hơn một năm triển khai, hiện nay.
Đội hình drone của Công an thành phố Thủ Đức dưới sự vận hành của gần 100 cán bộ chiến sĩ đã qua đào tạo kỹ thuật bài bản.
Đang trở thành một giải pháp mang lại nhiều lợi ích thiết thực trong phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Hỗ trợ đảm bảo trật tự an toàn giao thông, thực tập phương án phòng cháy chữa cháy, đảm bảo an ninh trật tự các sự kiện văn hóa xã hội.
Sau hơn một năm đưa vào sử dụng, Công an thành phố Thủ Đức đã thực hiện 926 lượt bay, phát hiện, xử lý 147 vụ.
Đối tượng vi phạm pháp luật về trật tự xã hội, ma túy, đánh bạc, trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, trật tự xây dựng.
Đây cũng là công trình thi đua và đạt giải nhì, giải thưởng sáng tạo trên lĩnh vực an ninh quốc phòng của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là trung tâm giám sát hình ảnh an ninh trật tự của Công an thành phố Thủ Đức.
Trung tâm này bao gồm 3 hệ thống hoạt động độc lập trước đây và chuyển thành một trung tâm hệ thống thí điểm đặt tại trụ sở của Công an thành phố Thủ Đức.
Sẽ kết nối, cập nhật với hệ thống camera 34 phường với gần 3.000 camera.
Ngoài hệ thống camera lắp cũ, camera xã hội hóa, camera do Công an tp Hồ Chí Minh phân quyền.
Trung tâm còn có những camera thông minh, nâng cấp hệ thống camera độ phân giải cao, sử dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Bản đồ số có khả năng tìm kiếm biển kiểm soát của các phương tiện và có thể trích xuất hình ảnh theo từng thời gian mà phương tiện đã di chuyển qua camera.
Trong thời gian tới, hệ thống này sẽ được nâng cấp để có thêm các chức năng cảnh báo phương tiện tình nghi.
Các phương tiện bị mất trộm và thông báo khi phát hiện trong danh sách phương tiện tình nghi.
Công an thành phố Thủ Đức tiếp tục tham mưu Thành ủy, UBND thành phố Thủ Đức trong chỉ đạo 34 phường đầu tư bằng nhiều nguồn.
Để từng bước hoàn thiện hệ thống camera.
Công an hay là quân đội ở địa phương thì điều chính là vẫn là phục vụ địa phương.
Do đó trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền của địa phương là phải có trách nhiệm lo.
Bằng những chủ trương của trên, những chủ trương đúng đắn của cấp trên, của ngành.
Thì trách nhiệm của cấp ủy bên dưới phải hiểu và nhận thức.
Một cách đầy đủ và phải lo trong cái sức của mình, trách nhiệm của ủy ban.
Nhà nước thì phải tạo điều kiện về cơ sở vật chất, về bố trí kinh phí.
Kể cả khi cần thiết thì sử dụng dự phòng cho các hoạt động để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thời gian vừa qua, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức cũng hết sức quan tâm tạo điều kiện cho Công an thành phố Thủ Đức.
Về cái việc chấm chọn các cái vị trí đất để xây dựng.
Trụ sở Công an thành phố Thủ Đức, xây dựng các cái đơn vị độc lập bên ngoài.
Cũng như là xây dựng công an của 34 phường đáp ứng được cái tiêu chí, tiêu chuẩn và cái quy định của Bộ Công an.
Trang bị thêm các cái phương tiện để phục vụ tốt cho cái yêu cầu công tác.
Chúng tôi nhận thức được là bên cạnh cái việc mà trang thiết bị của ngành.
Thì đối với chính quyền địa phương, đây là một cái sự hỗ trợ hết sức cần thiết và kịp thời.
Để tạo điều kiện cho Công an thành phố Thủ Đức hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao trong cái yêu cầu của cái tình hình mới.
Ba năm sau khi thành lập, một năm sau khi triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Với sự quan tâm của cấp ủy chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt là sự đồng lòng, quyết tâm của người dân, cấp ủy, chính quyền thành.
công an tp thủ đức công an tp thủ đức công an tp thủ đức công an tp thủ đức công an tp thủ đức
Khó khăn, đề ra các biện pháp công tác để thực hiện quyết liệt.
Qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, không để xảy ra những vấn đề đột biến, bất ngờ.
Tình hình tội phạm trên địa bàn thành phố cũng được kiềm chế, xử lý triệt để, là nền tảng.
Để kiến thiết Thủ Đức trở thành thành phố xanh, thông minh, hạ tầng kỹ thuật.
Và quản lý xã hội hiện đại, hội nhập quốc tế. Đây cũng là cơ sở để Công an thành phố Thủ Đức.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ được giao, mà việc tăng cường lực lượng công an nòng cốt.
Ở khu dân cư không tổ dân phố là một phần trong đó.